Đi trước đã phải đánh đổi bằng máu để có được.
Di tích lịch sử nhà tù Hỏa Lò không chỉ là chứng nhân cho tội ác của chiến tranh.
Mà còn là nơi ca lên khúc tráng ca về tinh thần bất khuất đời đời của biết bao lớp người.